Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng vừa tạm đình chỉ công tác đối với ông Nguyễn Văn Hải.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Mê Linh 15 ngày kể từ ngày 20 tháng 7 để làm rõ trách nhiệm trong công tác quản lý nhà nước.
Của người đứng đầu địa phương do để xảy ra ba vụ phá rừng và một vụ khai thác lâm sản trái phép.
Tại các tiểu khu 263A, 264 với tổng diện tích rừng bị thiệt hại là 2.955 m hai trên địa bàn xã.
Trong quá trình tạm đình chỉ công tác, ông Hải có trách nhiệm phối hợp với các cơ quan chức năng.
Để làm rõ những vấn đề liên quan trong công tác quản lý và bảo vệ rừng.
Trước đó, cơ quan chức năng phát hiện tại khu vực lô 14 và lô 16 khoảnh 4 tiểu khu 264 xã Mê Linh.
Có 143 cây thông ba lá thuộc đối tượng.
Rừng trồng từ năm 1997 đã bị lâm tặc cưa hạ.
Qua điều tra, công an huyện Lâm Hà đã xác định các đối tượng tham gia vụ phá rừng.
Gồm Trương Văn Thương, chú tại thị trấn Nam Ban và Nguyễn Văn Tiến, chú tại xã Mê Linh.
Hai đối tượng này đã thừa nhận hành vi cưa hạ rừng thông nhằm mục đích lấy đất sản xuất.
Chuyên vận chuyển thuốc lá lậu cung cấp cho các chợ và tạp hóa trên toàn địa bàn thành phố.
Nguyễn Thắng, chú tại Quảng Nam vừa bị đội cảnh sát kinh tế môi trường.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Vào sáng ngày 21 tháng 7, tại địa bàn phường Vĩnh Trung, huyện Thanh Khê.
Các trinh sát tiến hành mật phục và bắt quả tang Thắng đang vận chuyển hai thùng cát tông.
Chứa 150 cây thuốc lá lậu hiệu 555 và esse.
Qua đấu tranh nhanh thì công an huyện Thanh Khê tiếp tục truy xét và khám xét khẩn cấp.
Tại trạm trung chuyển Văn Thiện thuộc địa bàn thôn Đại La, xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang.
Tạm giữ 1.250 cây thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tại cơ quan công an, Thắng khai nhận đã nhận vận chuyển số thuốc lá lậu nói trên.
Từ kho hàng đến giao cho các đầu nậu ở các khu chợ trung tâm thành phố và tạp hóa trên địa bàn.
Tổng số thuốc lá lậu bị phát hiện là 1.400 cây đều có xuất xứ từ nước ngoài.
Đại diện Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia cho biết, qua rà soát, thời gian gần đây.
Một số cá nhân tổ chức thực hiện kêu gọi đầu tư kinh doanh.
Mua bán hàng hóa có dấu hiệu hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Không có giấy chứng nhận hợp pháp tại Việt Nam có tên RF Power.
Các chủ thể này kêu gọi đầu tư kinh doanh qua các website như www.rf3worldvietnam.com.
Ngoài ra có dấu hiệu cho thấy các đối tượng liên quan.
Còn tổ chức các chương trình trực tuyến nhằm giới thiệu, mời gọi thêm các thành viên khác.
Với mục đích phát triển hệ thống để được hưởng hoa hồng, lợi ích kinh tế theo mô hình đa cấp.
Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia cảnh báo người dân không tham gia các hoạt động có dấu hiệu kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp trái phép để hạn chế tối đa các rủi ro, thiệt hại về vật chất.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Ninh.
Vừa chủ trì và phối hợp cùng với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Và công an thành phố Hạ Long triệt phá ổ nhóm, bắt giữ ba đối tượng chuyên hoạt động cho vay nặng lãi.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ đầu tháng 9 năm 2019 đến thời điểm bị bắt giữ.
Ổ nhóm này đã xác lập 1.583 hợp đồng cho vay, thu lợi bất chính gần 5 tỷ đồng.
Nhóm đối tượng này do Ngô Văn Tùng, chú tại phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long cầm đầu.
Cùng tham gia còn có Phạm Thành Đạt và Nguyễn Văn Trung, cùng chú thành phố Hạ Long.
Quá trình hoạt động, các đối tượng sử dụng tài khoản Facebook để đăng bài viết quảng cáo.
Và thông qua các mối quan hệ xã hội để tổ chức hoạt động cho vay nặng lãi.
Với mức lãi suất trung bình từ 3.000 đồng đến 10.000 đồng, 1 triệu đồng một ngày.
Tương ứng từ 108% một năm đến 180% một năm. Tôi có thuê một trang web AGMCap rồi tôi nhập thông tin.
Trên đấy. Tôi có thuê em tôi là Trung, tôi trả cho em tôi là 3,5 triệu một tháng.
Là em tôi có nhận của tôi một tài khoản và trên đấy có những thông tin khách vay tiền.
Và tiền lãi phải đóng, tên khách, số điện thoại.
Em tôi tự liên hệ với những người đấy và thu tiền hộ tôi.
Khi cho vay, nhóm đối tượng yêu cầu khách phải giao lại giấy tờ tùy thân.
Thế chấp, cầm cố tài sản hoặc giao quyền quản lý tài khoản iCloud.
Chụp ảnh chân dung và làm hợp đồng vay nợ.
Cơ quan công an đã thu giữ hai máy tính.
Điện thoại di động và gần 2.000 trang tài liệu thể hiện quá trình phạm tội của nhóm này.
Căn cứ tài liệu thu thập, cơ quan điều tra xác định từ tháng 9 năm 2019 đến nay.
Nhóm đối tượng này đã cho vay với tổng số tiền trên 22 tỷ đồng và tiền lãi thu được gần 5 tỷ đồng.
Thực hiện chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh thì thời gian qua, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chúng tôi đã tập trung đấu tranh mạnh với các ổ nhóm hoạt động tín dụng đen trên địa bàn.
Và đã đạt được một số kết quả nhất định.
Việc cho vay lãi nặng của các nhóm đối tượng này không chỉ có tính chất bóc lột đối với những người vay tiền.
Mà chúng còn tiềm ẩn phát sinh rất nhiều những cái nguy cơ của các loại tội phạm khác gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Và để đấu tranh có hiệu quả, giải quyết tình hình hoạt động tín dụng đen trên địa bàn trong thời gian tới.
Thì lực lượng công an chúng tôi rất cần sự, rất mong là có sự phối hợp, cộng tác, giúp đỡ của người dân.
Nhất là.
Những người đã tham gia vay tiền của các nhóm đối tượng tín dụng đen trong việc tố giác tội phạm.
Để làm căn cứ xử lý các nhóm đối tượng.
Hiện, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam.
Đối với Ngô Văn Tùng, Phạm Thành Đạt, Nguyễn Văn Trung về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan công an đề nghị quần chúng nhân dân trên địa bàn nếu đã từng tham gia vay lãi nặng từ nhóm đối tượng trên.
Chủ động liên hệ với đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Hạ Long để cung cấp thông tin.
Tài liệu nhằm xử lý triệt để về toàn bộ quá trình cho vay lãi nặng của nhóm đối tượng.
Thưa quý vị, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố về việc kiểm soát đối tượng kiểm dịch thực vật tại các vùng trồng, cơ sở.
Đóng gói xuất khẩu và tại các cửa khẩu.
Mới đây, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhận được một số thông báo của Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Liên quan đến vi phạm yêu cầu về kiểm dịch thực vật của các lô hàng chuối, mít, xoài, nhãn, thanh long và sầu riêng xuất khẩu từ Việt Nam sang thị trường Trung Quốc.
Việc buông lỏng trong kiểm tra giám sát tại các vùng trồng, cơ sở đóng gói dẫn đến tình trạng kiểm soát không hiệu quả các đối tượng kiểm dịch thực vật mà nước nhập khẩu quan tâm.
Và làm gia tăng số lượng các lô hàng vi phạm quy định của Trung Quốc, thậm chí có nguy cơ làm mất thị trường xuất khẩu quan trọng này. Để đảm bảo việc tuân thủ quy định.
Và tránh nguy cơ bị áp các biện pháp kiểm soát chặt chẽ từ phía Trung Quốc, đồng thời để quản lý tốt và hiệu quả các đối tượng kiểm dịch thực vật ngay từ các vùng trồng và cơ sở đóng gói.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố bố trí nguồn lực để thực hiện việc kiểm tra và giám sát các vùng trồng và cơ sở đóng gói đã được cấp mã số.
Giá lợn hơi giảm trên diện rộng, trong khi đó giá lúa hè thu lại tăng giá. Đây là những thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Giá thịt lợn hơi hôm nay có xu hướng giảm giá trên diện rộng và giao động quanh mốc từ 59.000 đồng một kg đến 64.000 đồng một kg.
Tại khu vực miền Bắc, giá hôm nay giảm từ 1.000 đồng một kg đến 2.000 đồng một kg tại một vài địa phương và giá giao động trong khoảng 63.000 đến 64.000 đồng một kg.
Khu vực miền Trung Tây Nguyên là từ 59 đến 62 đồng một kg.
Còn tại khu vực các tỉnh phía Nam, giá lợn hơi hôm nay cũng giảm theo xu hướng chung của thị trường và dao động trong khoảng 59.000 đến 62.000 đồng một kg.
Giá lúa gạo hôm nay tại thị trường trong nước điều chỉnh tăng 100 đồng một kg.
Thị trường lúa hẻ thu giao dịch sôi động.
Tại kho An Giang, giá lúa IR 504 đang được thương lái thu mua ở mức 6.700 đồng đến 6.900 đồng một kg, tăng 100 đồng một kg.
Với các chủng loại lúa còn lại, giá duy trì ổn định.
Với mặt hàng gạo, giá gạo nguyên liệu thành phẩm lại quay đầu giảm.
Theo đó, gạo nguyên liệu IR 504 ở mức 10.200 đến 10.250 đồng một kg, giảm 50 đồng một kg.
gạo thành phẩm ở mức mười một sáu trăm năm mươi đồng đến mười một bảy trăm linh đồng một kg
gạo thành phẩm ở mức mười một sáu trăm năm mươi đồng một kg giảm năm mươi đồng một kg
Thưa quý vị, hiện nay Bộ Công an đang triển khai nhân rộng việc thực hiện thông báo lưu trú qua phần mềm ASM.
Tại các cơ sở kinh doanh lưu trú và các cơ sở khám chữa bệnh tại địa bàn một số tỉnh thành phố.
Tại Hà Nam, thị xã Duy Tiên hiện là đơn vị đang được thực hiện mô hình thí điểm này.
Qua thời gian thí điểm từ tháng 5 cho đến nay thì hiện việc thực hiện thông báo lưu trú qua phần mềm ASM.
Đang từng bước phát huy hiệu quả trong thực tiễn, rút ngắn thời gian.
Cũng như là tạo thuận lợi lớn cho người dân cũng như là doanh nghiệp.
Và góp phần quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Khách sạn này thường xuyên đón khách lưu trú dài hạn.
Nếu như trước, việc làm thủ tục lưu trú phải đến trực tiếp cơ quan công an.
Thì từ ngày 20 tháng 5, khi khách sạn áp dụng qua phần mềm ASM.
Việc đăng ký lưu trú đã trở nên đơn giản hơn.
Với cái phần mềm này thì chúng tôi chỉ việc ngồi một chỗ.
Và khai báo trên mạng. Như vậy thì tiết kiệm được rất là nhiều thời gian và chi phí.
Cái thứ hai nữa là cái phần mềm này thì giống như là một cái hệ thống quản lý khách sạn nhỏ.
Ngồi một chỗ ta có thể biết được là còn bao nhiêu phòng này khách.
Số lượng khách đang lưu trú là bao nhiêu và bao nhiêu phòng khách đã check out.
Nhưng mà chưa dọn phòng, rất là tiện lợi.
Còn tại bệnh viện này, từ ngày 15 tháng 5.
Việc sử dụng mô hình thông báo lưu trú qua phần mềm ASM.
Trong công tác tiếp đón cũng như dùng.
Cho các bệnh nhân nội trú đã nhận được sự đánh giá cao từ phía bệnh nhân.
Khi hiện nay chỉ cần sử dụng duy nhất thẻ căn cước công dân gắn chip.
Mà không phải làm bất kỳ một thủ tục kê khai nào.
Phức tạp, làm mọi cái nhanh, mình cũng không phải sốt ruột.
Tại vì những cái lúc mà cấp cứu mà giấy tờ mà làm thủ tục lâu thì cũng thấy sốt ruột.
Nhưng mà làm thế này thấy nhanh.
Hiện tại, tất cả 4 khoa phòng của bệnh viện này.
Đã trang bị đầu đọc thẻ quét mã căn cước công dân gắn chip.
Tập huấn cho cán bộ nhân viên y tế sử dụng thành thạo phần mềm ASM.
Bệnh viện cũng là một trong những cơ sở khám chữa bệnh đầu tiên.
Trên địa bàn tỉnh Hà Nam triển khai mô hình này.
Người bệnh được cắt giảm tối đa thủ tục.
Công tác quản lý lưu trú của bệnh viện được nâng cao.
Giờ thì tất cả được tích hợp trên phần mềm.
Các khoa tích hợp và báo cáo trực tiếp luôn.
Chỉ trong độ khoảng 5-10 phút thôi.
Thì cái báo cáo cuối ngày sẽ được bên quản lý về lưu trú.
Sẽ được đảm bảo và nó đang quan trọng hơn.
Nên là đảm bảo tính chính xác.
Vì khi viết giấy hoặc ghi tay thì nhiều khi về họ tên.
Hoặc là địa chỉ độ tuổi có thể nó còn sai lệch.
Nhưng đã vào phần mềm thì tôi thấy là hoàn toàn.
Cái yên tâm về cái phần này nó tương đối chính xác.
Đến nay, trên địa bàn thị xã Duy Tiên đã có 13 cơ sở kinh doanh lưu trú.
Và hai cơ sở khám chữa bệnh thực hiện việc thông báo lưu trú.
Qua phần mềm ASM.
Tuy nhiên, với địa bàn thường xuyên có từ 800 đến 900 người nước ngoài.
Đến tạm trú, lưu trú làm việc trong các doanh nghiệp.
Thì việc triển khai mô hình lưu trú qua phần mềm ASM.
Là điều kiện giúp nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về cư trú.
Hướng dẫn cho lực lượng công an, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Cũng như công an các xã phường đóng ở trên địa bàn.
Có các cơ sở thì sẽ hướng dẫn cho các chủ cơ sở.
Họ nắm bắt được các cái quy trình, thế rồi là những cái thông tin.
Nó liên quan đến cái phần mềm này để nhân rộng ra các phường xã khác.
Thế còn một mặt là để đảm bảo, để duy trì được.
Cái mô hình này thì chúng tôi tăng cường việc kiểm tra.
Hàng tuần, hàng tháng, hàng quý, kể cả hàng ngày.
Cho kiểm tra đến kiểm tra các cơ sở xem cái việc thực hiện của họ.
Để họ duy trì và có những vấn đề khó khăn vướng mắc.
Thì chúng tôi sẽ kịp thời để mà giúp cho họ.
Để họ tháo gỡ những khó khăn.
Phần mềm lưu trú ASM do Bộ Công an phát triển.
Phần mềm này được kết nối với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, đảm bảo dữ liệu thông tin khách lưu trú.
Được cập nhật liên tục, đồng bộ.
Và đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Sau thời gian thực hiện mô hình điểm.
Tại thị xã Duy Tiên, Hà Nam.
Sẽ nhân rộng việc sử dụng thông báo lưu trú.
Qua phần mềm ASM trên địa bàn toàn tỉnh.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị theo dõi.
Các tin tức kinh tế nổi bật khác.
Có trong bản tin kinh.

Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, hợp tác giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Với các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
và giai đoạn năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Sẽ tập trung vào phát triển.
Hạ tầng giao thông, du lịch.
Khoa học công nghệ, chuyển đổi số.
Giáo dục, y tế.
Đây là nội dung tại hội nghị.
Hợp tác phát triển kinh tế xã hội giữa hai địa phương.
Vào chiều ngày 21 tháng 7.
Tại Cần Thơ.
Về phát triển hạ tầng giao thông.
Thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Sẽ phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Triển khai mở rộng đường cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh, Trung Lương, Mỹ Thuận.
Dự án đường sắt tp hcm Cần Thơ.
Nghiên cứu đầu tư tuyến đường bộ ven biển.
Thành phố Hồ Chí Minh, đồng bằng sông Cửu Long.
Về phát triển du lịch.
Tổ chức các diễn đàn liên kết phát triển du lịch.
Các chương trình du lịch liên kết.
Hội nghị quảng bá sản phẩm du lịch.
Về hợp tác thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đề xuất các dự án bảo vệ và phát triển.
Các khu bảo tồn thiên nhiên, đa dạng sinh học.
Và các vùng đất ngập nước quan trọng.
Sở Khoa học và Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng Trung tâm Đổi mới Kinh tế Sáng tạo.
Jeonbuk, Hàn Quốc.
Công bố sự kiện triển lãm đa ngành Việt Hàn.
Mega US Expo năm 2000.
Với thông điệp dẫn lối hội nhập doanh nghiệp. Không tổ chức triển lãm.
Mega S Expo năm 2023.
Sẽ là nơi các nhà triển lãm.
Tiếp cận mạng lưới đối tác doanh nghiệp.
Và người tiêu dùng, mở ra các cơ hội hợp tác toàn diện.
Triển lãm sẽ diễn ra trong 2 ngày.
ba mươi và ba mươi một tháng tám
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mega Earth Expo năm 2023.
Không chỉ là sự kiện làm cầu nối.
Cho quan hệ hợp tác kinh tế hai nước.
Mà còn thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp.
Giới thiệu và ủng hộ các sản phẩm giải pháp mới.
Đến thị trường.
Triển lãm thu hút 130 gian hàng.
Của các công ty Việt Nam, Hàn Quốc.
Đa dạng trong nhiều lĩnh vực công nghệ.
Đời sống, thực phẩm, mỹ phẩm.
Dự kiến sẽ thu hút 8.000 lượt khách tham quan.
Và tạo nên 1.000 lượt kết nối doanh nghiệp.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Đã chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án.
Nâng tỉnh không cầu Bình Phước 1.
Và cầu Bình Triệu.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Giao chủ đầu tư các dự án.
Khẩn trương tập trung triển khai.
Các bước tiếp theo, đẩy nhanh tiến độ.
Triển khai dự án, đồng thời lập kế hoạch.
Chi tiết về nội dung công việc.
Thực hiện kế hoạch giải ngân hàng tháng.
Đảm bảo theo đúng phê duyệt.
Nếu có phát sinh vướng mắc vượt thẩm quyền.
Thì kịp thời báo cáo, đề xuất.
Các cơ quan chủ quản, chủ đầu tư.
Gồm Sở Giao thông Vận tải tp.
Hướng dẫn chủ đầu tư dự án.
Sớm hoàn thành việc lập dự án đầu tư.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa có văn bản khẩn về việc.
Chấp thuận chấm dứt hợp đồng thi công xây dựng.
Công trình mở rộng đường Đồng Văn Cống.
Đoạn từ cầu Dòng Ông Tố 2.
Đến nút giao thông Mỹ Thủy, thành phố Thủ Đức.
Đối với đơn vị thi công.
Là công ty cổ phần An Lạc.
Sở Giao thông Vận tải.
Giao ban quản lý dự án đầu tư xây dựng.
Các công trình giao thông tp hcm.
Có trách nhiệm tổ chức rà soát kỹ.
Các điều khoản theo hợp đồng thi công xây dựng.
Đã ký kết.
Các điều kiện theo quy định của pháp luật.
Tổ chức thực hiện chấm dứt hợp đồng đúng trình tự.
Thủ tục, tránh tranh chấp, khiếu nại.
Của các đơn vị liên quan.
Về nguyên nhân chấm dứt hợp đồng thi công.
Đối với nhà thầu trên, Sở Giao thông Vận tải cho biết.
Là do dự án thi công chậm 27 tháng.
So với kế hoạch đề ra.
Và đã ngưng thi công từ tháng 6 năm 2022.
Chủ đầu tư và nhà thầu.
Cũng đã nhiều lần lý giải.
Trong quá trình thi công gặp nhiều khó khăn.
Khiến thời gian thi công kéo dài.
Thực hiện chuyên đề kiểm tra.
Mô tô xe máy không đảm bảo.
An toàn kỹ thuật, tự ý thay đổi.
Kết cấu, kéo theo vật khác.
Và chở hàng hóa vượt quá kích thước.
Của xe theo quy định.
Cảnh sát giao thông đã phát hiện và xử lý.
Nhiều trường hợp vi phạm.
Trong gần 2 tiếng lập chốt.
Tổ chức kiểm tra đối với các phương tiện.
Mù mờ, không đảm bảo an toàn kỹ thuật.
và chở hàng hóa công kềnh.
Đội cảnh sát giao thông Chợ Lớn thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt Công an tp Hcm.
Đã phát hiện và lập biên bản xử lý.
Xe mô tô, xe máy vi phạm.
Đặc điểm chung của những xe mù mờ.
Bị xử phạt là thiếu một.
Hoặc nhiều các yếu tố như.
Không gương chiếu hậu, không đèn tín hiệu.
Phải trái, không còi, không đèn chiếu sáng.
Một số trường hợp còn tự ý hàng.
Gắn thêm các thiết bị.
Để lôi kéo xe tự chế phía sau.
Hoặc nhằm chở được nhiều hàng hóa hơn.
Trong số này có nhiều lái xe.
Không xuất trình được giấy đăng ký xe.
Sau lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Cảnh sát giao thông đã tiến hành.
Tạm giữ 7 xe máy và 3 giấy phép lái xe.
Thưa quý vị, ghi nhận trong 6 tháng đầu.
Năm 2023, khách quốc tế.
Đến thành phố đạt khoảng 2 triệu lượt.
Tăng 306% so với.
cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai
Thế nhưng tình trạng đìu hiu.
Mặt bằng trống hàng loạt.
Vẫn là hình ảnh quen thuộc trên nhiều tuyến đường.
Tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Tòa nhà này.
Trước đây từng là một khách sạn.
Thời Hoàng Kim, ngoài cho thuê lưu trú.
Khách sạn còn cho thuê mặt bằng tầng trệt.
Và tầng 1 để mở nhiều cửa hàng.
Kinh doanh đồng hồ, trang sức.
Tuy nhiên giờ đây, mặt bằng khách sạn.
Đã trở thành quán nước vỉa hè.
Không chỉ vậy, hàng loạt.
Mặt bằng cho thuê khác ở các khu vực.
Trung tâm cũng vắng khách thuê trong thời gian dài.
Dù kinh tế thành phố tăng trưởng trở lại.
Và du khách tăng khủng.
Đây hầu hết là những mặt bằng.
Đã đóng cửa từ cuối năm trước đến nay.
Và vẫn chưa tìm được khách thuê.
Thực ra cái việc mà mặt bằng bán lẻ.
Bị trống ở trong một số những cái khu vực.
Trung tâm thì thực ra nó không phải là chỉ.
Ở trong thành phố Hồ Chí Minh.
Mà nó còn ở các tỉnh thành khác.
Hà Nội, Đà Nẵng, Huế, Nha Trang.
Đều như vậy cả.
Lượng khách du lịch có đến Việt Nam.
Có tăng hơn so với lại.
Năm ngoái nhưng mà nó cũng chưa thể đủ.
Để mà có thể thúc đẩy cái.
Cái việc mà phục hồi.
Của thị trường bán lẻ.
Có rất là nhiều những cái hạn chế.
Ví dụ như là cấu trúc nhà phố.
Thì bị hẹp, trồng nhiều tầng.
Hoặc là việc quản lý.
Các mối quan hệ thuê với chủ nhà.
Đơn lẻ thì gặp rất là nhiều khó khăn.
Vì vậy mà các nhãn hàng quốc tế.
Khi mà họ về đây họ tìm kiếm.
Một cái mặt bằng thì đánh giá là.
Những diện tích hiện hữu là chưa có đạt được.
Tiêu chuẩn để họ có thể mở.
Cái cửa hàng như họ mong muốn.
Số liệu từ bất động sản.com.vn cho thấy.
Trong quý I năm hai nghìn hai mươi bốn.
Nhu cầu tìm thuê mặt bằng.
Nhà mặt phố tại tp hcm có động.
Thái giảm, nhất là ở các khu vực.
Trung tâm thành phố. Theo đó.
Lượng khách tìm thuê nhà phố tại quận 1.
Giảm 40%, tại quận 3.
Theo lý giải chung, sức mua ở hầu hết.
Ngành hàng đều đang ở mức thấp.
Trong khi đó, chi phí thuê mặt bằng.
Các khu vực trung tâm thành phố vẫn còn.
Khá đắt đỏ khiến nhiều đơn vị không thể gánh nổi.
Giá thuê có thể là còn vẫn giữ.
Và họ chỉ có thể đưa ra là một vài tháng.
Hỗ trợ có cái giá thuê.
Hỗ trợ cho khách hàng mà thôi.
Chứ còn trên hợp đồng.
Thì giá thuê là họ vẫn để như.
Với mức bình thường. Vì cái giá trị.
Của bất động sản tại khu vực trung tâm.
Nó không hề giảm sút tí nào cả.
Tất nhiên rằng là.
Sau Covid thì họ cũng sẽ.
Phải có những cái điều chỉnh.
Để mà có những cái hỗ trợ. Tuy nhiên rằng là.
Cái mức mà chúng tôi ghi nhận.
Hiện giờ trong thành phố Hồ Chí Minh.
Thì cái giá thuê trong khu vực trung tâm.
Nó vẫn đều trên 200 đô một.
Một mét vuông.
Trong trung tâm thương mại.
Dọc cái tuyến đường Đồng Khởi, Nguyễn Huệ.
Thì giá thuê vẫn đâu đó tầm.

Làn sóng rút lui khỏi khu vực trung tâm.
Dự báo sẽ tiếp tục tăng.
Trong thời gian tới. Theo dự báo.
Của các chuyên gia, sẽ mất ít nhất.
Một năm nữa để tái cân bằng.
Bộ mặt trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Vì vậy, thời điểm này, chủ cho thuê.
và người thuê nên thương lượng.
Mức giá hợp lý để cùng có lợi.
Mới đây, việc các nhà hàng quán ăn.
Tại thành phố lần lượt nằm trong.
Danh sách giới thiệu của Michelin.
Cẩm nang ẩm thực nổi tiếng thế giới.
Được các chuyên gia đánh giá là.
Một cơ hội lớn để quảng bá.
Thúc đẩy du lịch ẩm thực.
Đưa thành phố Hồ Chí Minh trở thành điểm đến hấp dẫn.
Phóng sự này cũng sẽ kết thúc.
Những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Nằm khiêm tốn trong một con hẻm nhỏ.
Phở Minh là một trong những tiệm phở.
Lâu đời nhất tp hcm.
80 năm nay, nơi đây là một điểm đến quan.
Thuộc của nhiều người, nhiều thế hệ.
Việc tiệm phở này lọt vào danh sách đề xuất.
Của Michelin mở ra cơ hội giới thiệu.
Hương vị ẩm thực truyền thống đến với nhiều.
Thực khách trên khắp thế giới.
Khi mà cái thương hiệu.
Mình được đưa lên.
Cho đến khách du lịch.
Tất cả các nước đều biết đến.
Là một cái niềm vinh dự.
Thì tất nhiên là mình cũng phải có.
Cái sự chuẩn bị cho người ta.
Biết rằng là đến cái tiệm này.
Là người ta được một cái sự.
Hài lòng về.
Từ phục vụ cho đến.
Món ăn rồi không gian.
Không chỉ các quán ăn truyền thống lâu đời.
Trong danh sách 55 nhà hàng quán ăn đầu tiên.
Của thành phố Hồ Chí Minh được Michelin vinh danh.
Còn có những thương hiệu tuổi đời.
Rất non trẻ.
Madame Lam là một trong số đó.
Dù chỉ mới mở cửa một năm.
Nhà hàng này bất ngờ lọt vào danh sách đề xuất của Michelin.
Như một điểm đến ấn tượng với phong cách ẩm thực.
Việt Nam đương đại.
Rất là tự hào.
Vì cái ẩm thực Việt của mình.
Được thế giới công nhận.
Đây là một cái sự cổ vũ động viên.
Để cho mình càng nâng cao hơn.
Cái tinh thần trách nhiệm của mình.
Để mà quảng bá cái ẩm thực Việt.
Cũng như là quảng bá cái văn hóa Việt.
Cẩm nang Michelin trong lĩnh vực ẩm thực.
Được ví như giải thưởng Grammy.
Trong âm nhạc hay Oscar trong điện ảnh.
Việc Michelin vinh danh gắn sao.
Cho một số nhà hàng quán ăn.
Là cơ hội vàng.
Để thúc đẩy phát triển du lịch ẩm thực.
Cho thành phố Hồ Chí Minh.
Gần như là ẩm thực thành phố Hồ Chí Minh thì nó.
Nó quy tụ gần gần như đủ hết.
Nền ẩm thực của cả Việt Nam.
Và đây là một cái lợi thế rất là lớn.
Mà không phải thành phố nào cũng có được.
Để mà khi du khách tới thì họ có cơ hội.
Để trải nghiệm toàn bộ ẩm thực Việt Nam.
Tại một địa điểm.
Hiệp hội ẩm thực tp hcm dự kiến.
Sẽ tổ chức một lễ hội ẩm thực.
Quy tụ các nhà hàng vừa được Michelin vinh danh.
Để quảng bá đến du khách trong và ngoài nước.
Thành phố cũng sẽ hoàn thiện bộ tiêu chuẩn đánh giá.
Các nhà hàng quán ăn theo tiêu chuẩn.
Từ 1 đến 5 sao.
Qua đó sẽ có thêm nhiều nhà hàng quán ăn được Michelin vinh danh.
Tạo thêm hiệu ứng truyền thông cho du lịch ẩm thực.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây xin được khép lại.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.